Đã đến lúc mạnh dạn mở cửa trở lại.
Phương châm hành động của năm 2022 là mạnh dạn mở cửa trở lại.
Và không để tư duy zero covid tồn tại quá lâu.
Từ năm 2022, chính phủ quyết định khôi phục các chuyến bay thương mại quốc tế.
Đồng thời chỉ đạo các bộ ngành, địa phương mở cửa trường học.
Du lịch trên cơ sở đảm bảo an toàn và sức khỏe của người dân.
Theo tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Một lộ trình mở cửa an toàn hướng đến phục hồi hậu covid mười chín.
Cần sự thống nhất trong tư tưởng và sự chuẩn bị kỹ lưỡng ở nhiều khía cạnh.
Điều đầu tiên là mở cửa phải dũng cảm và mạnh dạn.
Đây cần được xác định là phương châm hành động của năm nay.
Tức là mở cửa từ tư duy, đừng để tư duy Zero Covid tồn tại quá lâu.
Áp đặt suy nghĩ phải hết sạch dịch bệnh mới mở cửa để phát triển kinh tế.
Ông cũng cho rằng trong thực tế điều này chưa được thực hiện tốt.
Ở nhiều nơi, tư tưởng Zero Covid đang trói chặt khuôn khổ tư duy và cách thức hành động.
Đơn cử như hàng loạt địa phương đã yêu cầu xét nghiệm và cách ly trái quy định.
Đối với người dân về quê trước dịp Tết.
Tiếp theo, ông Dũng nhấn mạnh việc chống dịch cần dựa vào số liệu thực tế.
Để có phản ứng phù hợp.
Một trong những số liệu quan trọng ở đây là độ bao phủ vaccine.
Đến hết ngày bảy tháng 2, cả nước đã tiêm được 182 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 hơn 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là 74,2 triệu liều.
Tiêm mũi ba là 29 triệu liều.
Ông Dũng cho rằng với tỷ lệ bao phủ vaccine cao như vậy.
Chúng ta cần chú trọng đến số ca tử vong và ca nặng để đưa ra biện pháp.
Không phải dựa vào số liệu ca nhiễm mỗi ngày.
Cho rằng số liệu ca nhiễm không còn ý nghĩa thì đánh giá nguy cơ theo tiêu chí đó.
Cũng không chính xác và chỉ làm thiệt hại thêm cho kinh tế.
Cơ chế quản lý nên hướng nhiều hơn đến đối tượng nguy cơ cao.
Chưa hoặc không thể tiêm chủng.
Ông nói, không nên đánh giá nguy cơ dịch bệnh rồi chia vùng xanh vùng đỏ.
Áp dụng cho tất cả mọi người kể cả khỏe mạnh.
Theo ông, nếu tỷ lệ tử vong vì covid mười chín không quá cao so với các loại bệnh khác.
Việc phản ứng cực đoan với nó là điều bất hợp lý.
Qua thời gian, mọi người có thể coi COVID-19 như loại bệnh đặc hữu, theo mùa.
Với cách tiếp cận này, nhiều nước đã bắt đầu các lộ trình mở cửa từ lâu.
Và với Việt Nam, hiện giờ không còn là quá sớm để làm việc đó.
Theo tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, kinh nghiệm từ các quốc gia đã mở cửa là.
Họ có chính sách nhất quán đối với việc tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Nhấn mạnh người dân cần tiêm chủng đầy đủ để có thể tham gia vào các hoạt động xã hội.
Đây không chỉ là biện pháp tự bảo vệ mình.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân để bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Ngoài ra, vai trò chống dịch cũng được dịch chuyển từ chính quyền về phía người dân.
Thay vì thu dung cách ly và điều trị tập trung như trước.
Chính quyền để người dân tự cách ly, điều trị tại nhà dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Người dân cũng tự nâng cao ý thức bảo vệ bản thân, giữ gìn sức khỏe.
Thay đổi thói quen để thích nghi trong điều kiện hiện nay.
Việc ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong phòng chống dịch.
Cũng là nhiệm vụ cần tập trung khi mở cửa các hoạt động.
Việc này vừa giúp kiểm soát các nguy cơ, vừa tạo thuận lợi cho người dân.
Tránh những thủ tục khai báo y tế giấy tờ phiền hà.
Về lộ trình mở cửa, ông Dũng cho biết trước mắt mở cửa là để hướng đến phục hồi.
Nên cần mở cửa sớm các hoạt động liên quan đến kinh doanh, sản xuất.
Hoạt động của cơ quan, doanh nghiệp, sau đó đến các loại hình dịch vụ.
Văn hóa, vui chơi, giải trí, nhà hàng, khách sạn, giáo dục.
Đối với du lịch, trước mắt là mở lại du lịch trong nước.
Sau đó đảm bảo điều kiện để đón khách quốc tế.
Ông nói, mở cửa hoạt động, ta cần làm quen với việc chấp nhận các rủi ro.
Ví dụ như một học sinh là F thì ta cho học sinh đó ở nhà.
Còn các em khác tiếp tục đi học.
Ở góc độ tiếp cận thận trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng sự cố khẩn cấp y tế cộng đồng Bộ Y tế nói.
Việt Nam chuyển từ Zero Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh nghĩa là chấp nhận có ca nhiễm cộng đồng.
Ông cũng nêu quan điểm, tuy nhiên chúng ta không thể buông trôi, thả lỏng.
Mọi hoạt động đi lại, xã hội, văn hóa, dịch vụ công cộng, sự kiện đông người.
Đều phải tuân thủ 5K và đảm bảo giãn cách để hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ông phân tích, virus vẫn chủ yếu lây qua đường hô hấp và theo hình thức giọt bắn.
Vì vậy, việc mở cửa trở lại các trường học, du lịch cần có tổ chức, lộ trình để đảm bảo an toàn.
Với những trường hợp nhận thấy mình có nguy cơ là f đã xét nghiệm.
Khẳng định mắc covid mười chín cần có biện pháp tránh lây lan cho toàn thành viên khác trong gia đình.
Nhất là người già, người có bệnh nền.
Đây là nhóm dân số nguy cơ cao bị chuyển biến nặng hoặc tử vong nếu nhiễm covid.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Đại học Y Dược Tp Hcm cũng cho rằng.
Việc mở cửa là cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, ông lưu ý hiện một số địa phương chưa bao phủ xong mũi hai cho dân số từ 18 tuổi.
Hoặc đã bao phủ mũi hai nhưng chưa đủ thời gian để miễn dịch cần thiết.
Những nơi này cần tiếp tục khuyến cáo người dân tuân thủ 5K.
Hạn chế tụ tập đông người để tránh nguy cơ bùng phát dịch.
Ông Dũng cũng cho rằng trước khi bao phủ xong mũi ba cho tất cả dân số từ 18 tuổi.
Người dân nên hạn chế tụ tập đông người nếu không thực sự cần thiết.
Khi dự các sự kiện đông người, mỗi người cần cố gắng tuân thủ các biện pháp đảm bảo an toàn.
Hiện nay đã có nhiều loại xét nghiệm nhanh được Bộ Y tế cấp phép, các hiệu thuốc có bán.
Vì vậy, ông Dũng khuyến cáo người dân nếu có điều kiện thì hãy mua kit test để tự xét nghiệm.
Nếu kết quả dương tính thì tự cách ly, không tiếp xúc với người khác.
Chỉ sau 3 ngày Tết, nhiều trường học ở Hà Nội đã gấp gáp lên phương án.
Chuẩn bị đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Song vẫn còn đó những nỗi lo.
Bà Nguyễn Thị Kim Dung, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Đông La, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho hay.
Theo kế hoạch chung của toàn thành phố, ngày 8 tháng 2, tất cả các học sinh khối 7, 8, 9 của trường sẽ đi học trở lại.
Ngoài ra, do trường nằm ở khu vực ngoại thành của Hà Nội nên khối 6 cũng sẽ trở lại trường vào ngày mười tháng 2.
Do đó, những ngày qua, nhà trường đã khẩn trương xây dựng lại thời khóa biểu.
Vệ sinh trường lớp, ra soát số học sinh sẽ không thể tiếp tục đi học trực tiếp.
Để bố trí dạy kết hợp, đặc biệt là chuẩn bị phương án đón học sinh.
Bà Dung cho biết, cơ bản công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín sẽ giống như hầu hết các trường về việc vệ sinh.
Khử khuẩn trường lớp, mua thêm thuốc.
Một trong những việc phải điều chỉnh, sắp xếp lại toàn bộ đó là xây dựng thời khóa biểu cho toàn trường.
Bởi trước đây, do học trực tuyến nên chúng tôi chia một số buổi học buổi sáng.
Số còn lại học buổi chiều, giờ sẽ hòa lại làm một để cùng học trực tiếp vào buổi sáng.
Theo vị hiệu trưởng, công đoạn này cũng mất rất nhiều thời gian.
Bà Dung cho hay, từ tối mùng 5 Tết đã yêu cầu giáo viên toàn trường họp bàn công tác chuẩn bị, phân công, giao nhiệm vụ.
Từ ngày mùng 6 Tết thì tập trung giáo viên để chuẩn bị, diễn tập công tác đón học sinh, xử lý tình huống khi có trường hợp mắc covid mười chín.
Bà Dung nói, nhà trường cũng tính đến cả việc sẽ có những học sinh vẫn đang diện F0, F1 và phải học ở nhà.
Thậm chí chúng tôi cũng ra soát cả số học sinh mà phụ huynh chưa yên tâm cho đến trường.
Chúng tôi cũng bố trí 4 phòng học có màn hình và đường truyền trực tuyến để tổ chức học trực tiếp kết hợp với trực tuyến khi cần thiết.
Bà Dung cho hay bản thân rất lo cho khối học sinh lớp 6 bởi các em là diện chưa tiêm vaccine, trong khi dịch bệnh thì luôn dập dình.
Hiệu trưởng một trường trung học cơ sở khác cũng ở khu vực ngoại thành Hà Nội cho hay.
Nếu như trước đây chỉ khối 9 đi học thì chúng tôi còn bố trí được việc mỗi lớp cách nhau một phòng học.
Nhưng giờ đây, cho toàn bộ học sinh trở lại như thế này thì chịu rồi, coi như là chấp nhận miễn dịch cộng đồng.
Bởi trường không còn thừa phòng học hay diện tích nữa.
Vị hiệu trưởng này cũng cho hay, để hạn chế phần nào, nhà trường đã tính đến việc bố trí cho các lớp ra chơi trong lớp.
Không ra sân trường chung, không tổ chức các hoạt động sinh hoạt chung diện rộng.
Ông nói thật là hiệu trưởng, tôi cũng rất lo.
Dịp trước, mỗi khối 9 đi học, nhà trường có hai phòng cách ly, giờ đây học sinh trở lại hết, tất cả đều là phòng học.
Chúng tôi đang chỉ có thể sắp xếp một phòng y tế để phục vụ cách ly, đây thực sự là bài toán nhức đầu.
Từ hôm mùng 6 Tết, chúng tôi đã họp bàn để tính phương án này.
Ông Nguyễn Thế Hảo, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn, quận Hà Đông cho hay.
Nhà trường cũng đã tổ chức diễn tập việc đón học sinh trở lại.
Ông cũng nói thêm, nhà trường đã lắp thêm 4 máy đo nhiệt độ tự động.
Bởi việc cầm tay đo thì khoảng cách vẫn có thể chưa đảm bảo an toàn cho các giáo viên.
Đợt này, chúng tôi cũng lắp thêm camera và thiết bị đường truyền, wifi để đảm bảo những học sinh nào ở nhà.
Là F0, F1 vùng dịch cấp độ 3 vẫn có thể học cùng diễn tiến các bạn trên lớp.
Ông Hảo cho hay, học sinh trở lại là điều thầy cô rất vui nhưng có những nỗi lo nhất định.
Bởi nguy cơ dịch vẫn tiềm ẩn.
Trường học là nơi đông học sinh, nhà trường chỉ có một nhân viên y tế, phòng cách ly cũng chỉ có bố trí.
Song cũng rất lo những trường hợp F không triệu chứng và hoàn toàn có thể lây lan dịch bệnh trong trường.
Chính vì vậy, chúng tôi khuyến cáo thầy trò luôn đeo khẩu trang trong suốt quá trình đi đến và học tập tại trường.
Ông Hảo cũng cho biết.
Nhà trường cũng yêu cầu học sinh luôn đề cao tinh thần phòng chống dịch, đảm bảo 5K, không tụ tập đông người.
Mỗi học sinh chuẩn bị một chai nước riêng.
Giờ ra chơi, chúng tôi cũng yêu cầu các học sinh chỉ nghỉ ngơi tại chỗ, có sự quản lý của giáo viên.
Với các học sinh có những nhu cầu cá nhân thật sự cần thiết phải ra ngoài.
Thì giáo viên sẽ cho các em lần lượt ra, đảm bảo việc giãn cách.
Dù cho phép tất cả các học sinh các khối lớp của 18 huyện thị xã.
Trừ mầm non đi học trực tiếp sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong đó học sinh từ khối 7 trở lên sẽ trở lại trường vào ngày 8 tháng 2.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường vào ngày mười tháng 2.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng lưu ý.
Chỉ tổ chức dạy học trực tiếp tại các địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ một, hai.
Các địa bàn có cấp độ dịch 3, 4 vẫn tổ chức dạy học trực tuyến.
Đối với nhà trường đã tổ chức dạy học trực tiếp.
Nhưng có một số học sinh ở cấp độ ba bốn.
Thì nhà trường có trách nhiệm phân công giáo viên giảng dạy trực tuyến cho các em.
Đồng thời, các giáo viên chưa tiêm đủ vaccine phòng chống covid mười chín.
Theo quy định của ngành y tế, chỉ dạy học trực tuyến, không đến lớp dạy trực tiếp.
Không tổ chức ăn bán chú, căng tin ăn uống trong trường.
Chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi trên một ngày.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp.
Nếu để xảy ra các trường hợp liên quan đến vấn đề dịch tễ.
Không đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Nhà trường chủ động xử lý theo hướng dẫn và báo cáo của ban chỉ đạo phòng chống dịch tại địa phương.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé